Sau hơn 3 năm đi vào thực hiện, đến thời điểm hiện tại, nghị quyết số 42 trong hoạt động thí điểm xử lý nợ xấu.
Vẫn còn những tồn đọng và vướng mắc khiến cả tổ chức tín dụng cũng như bên vay bị động và chờ đợi.
Trong 3 năm qua, các đơn vị chức năng đã xử lý nợ xấu trên 7 tỷ đồng, cao gấp đôi so với giai đoạn trước.
Riêng hệ thống ngân hàng đã xử lý khoảng 300.000 tỷ đồng nợ xấu theo nghị quyết số 42.
Tuy nhiên, các đơn vị chức năng, đặc biệt là chính quyền địa phương, chưa quyết liệt trong xử lý nợ xấu.
Nên nhiều khoản vay phải xử lý lâu dài từ 2 đến 3 năm, có khoản đến 5 năm.
Cùng với đó, một số văn bản hướng dẫn còn chậm ban hành, thiếu hướng dẫn nhất quán giữa các bên liên quan.
Dẫn đến cả tổ chức tín dụng cũng như bên vay bị động và chờ đợi.
Các chuyên gia kinh tế cho rằng trong thời gian tới cần xử lý tài sản bảo đảm liên quan đến khoản nợ xấu.
Bởi ảnh hưởng của dịch COVID-19 chắc chắn tác động nợ xấu bị tăng lên.
Trong khi nhiều khách hàng cũng đã có dấu hiệu lợi dụng để trì hoãn giao tài sản thanh lý cho các tổ chức tín dụng.
Khiến cho quá trình xử lý nợ xấu càng khó khăn hơn.